Vào chiều tối ngày 12 tháng 7, tàu SAR 274 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân bị tai nạn lao động nghiêm trọng trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng điều trị.
Nhận được thông tin tàu QNG 94559 TS có ngư dân Huỳnh Quý là thuyền trưởng.
Đã bị chân vịt chém trọng thương, tình trạng nguy kịch, cần được cứu trợ khẩn cấp.
Tàu SIR 274 cùng các bác sĩ chuyên khoa Đà Nẵng đã khẩn trương lên đường cứu nạn.
Đến chiều tối cùng ngày, bệnh nhân đã được chuyển vào Viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều trị.